Trong 2 tháng qua, dịch Covid-19 đã làm xáo trộn mọi hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như cuộc sống của người dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với một số bộ ngành và doanh nghiệp tư nhân.
Nhằm thúc đẩy sản xuất kinh doanh trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Dự báo hết tháng 3, trong tháng 4 thì Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc sẽ hồi phục kinh tế nhanh.
Thủ tướng cho rằng Việt Nam cũng cần phải đón bắt thời cơ để bật lên, khôi phục lại nền kinh tế.
Nếu để chậm trễ thì sẽ không đuổi kịp các nước đang phục hồi. Chúng ta phải nói là như một chiếc lò xo bị nén lại. Bây giờ chúng tôi phải chuẩn bị một cái tâm thế để vươn lên. Chúng ta phải biến cái nguy cơ thành thời cơ của đất nước mà những tập đoàn, những công ty rất lớn. Quý vị là người đại diện có mặt hôm nay. Một ý chí mới, một tinh thần.
Thủ tướng yêu cầu các doanh nghiệp có thể đề xuất chủ trương, biện pháp, chính sách mới.
Cùng với chính phủ để có thắng lợi kép, đó là vừa chống dịch thành công.
Vừa giữ vững ổn định kinh tế xã hội, chuẩn bị mọi điều kiện phát triển sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng mong muốn lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp nhằm hiến kế để tạo sức bật cho đất nước.
Vượt qua khó khăn hiện nay.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đã truyền đi thông điệp, đó là trong khó khăn.
Các doanh nghiệp cần phải cùng đoàn kết, tiến bước trong giai đoạn tới.